Các tôn giáo khác cũng cảm nhận được những biến đổi to lớn trong đời sống tôn giáo.
Nhất là về cơ sở thờ tự, điều kiện tiến hành nghi lễ của tôn giáo mình.
Các trung tâm của Phật giáo Hòa Hảo ở miền Tây Nam Bộ như An Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp.
Hay các trung tâm của đạo Cao Đài như Tòa Thánh Tây Ninh, Tòa Thánh Bến Tre.
Đều được giữ gìn, phát triển, đáp ứng nhu cầu của đông đảo tín đồ trong không khí an lành.
Hướng thiện và là điểm tham quan du lịch tâm linh của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Không chỉ chăm lo cho đời sống tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân ngày một tốt hơn.
Đảng và Nhà nước Việt Nam cũng hết sức có trách nhiệm đối với các hoạt động tôn giáo quốc tế.
Mà bằng chứng là Việt Nam từng 3 lần tổ chức thành công Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc, Vesak.
Đặc biệt, nước ta đã tổ chức rất thành công Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc năm hai nghìn.
Tại chùa Tam Trúc, Kim Bảng, Hà Nam, với sự tham dự của hàng nghìn đại biểu quốc tế.
thuộc năm trăm bảy mươi phái đoàn đến năm đại biểu quốc tế
đặc biệt nước ta đã tổ chức rất thành công từ một trăm mười hai quốc gia và vùng lãnh thổ
Trong đó có nhiều nguyên thủ, người đứng đầu chính phủ, phó tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Cùng hơn 20 đại sứ và đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Thành công này đã được bạn bè quốc tế đánh giá hết sức tích cực.
Là minh chứng cho thành tựu tự do tôn giáo tín ngưỡng ở Việt Nam.
Nơi mọi tôn giáo và công dân đều có đầy đủ quyền tự do theo hiến pháp và pháp luật.
Thực tế trên đã phản ánh sự phong phú đặc sắc trong đời sống tín ngưỡng tôn giáo Việt Nam hiện nay.
Và tự nó cho thấy mọi thủ đoạn chiêu trò lợi dụng vấn đề tự do tôn giáo.
Để hạ thấp uy tín của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Để kích động phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc đều bị vạch trần.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.